Sau hơn một tháng làm việc tại trung tâm hồi sức tích cực trong bối cảnh nhiều áp lực.
Các y bác sĩ của Bệnh viện Bạch Mai đã được chăm chút lại bản thân.
Sáng ngày 6 tháng 9, nhóm cắt tóc thiện nguyện mùa dịch đã đến tại khách sạn Kim Đô.
Quận 1, tp hcm để cắt tóc miễn phí cho các y bác sĩ Bệnh viện Bạch Mai đang làm việc.
Tại Trung tâm Hồi sức tích cực điều trị bệnh nhân COVID-19 đặt tại Bệnh viện Dã chiến số 16.
Quận 7, tp hcm.
Nhóm cắt tóc này do anh Đỗ Anh Tú làm nhóm trưởng.
Anh Tú chia sẻ.
Chúng tôi thấu hiểu sự vất vả, hy sinh của lực lượng tuyến đầu chống dịch.
Đặc biệt là trong những phòng điều trị, phòng cấp cứu bệnh nhân covid mười chín.
Các tiệm cắt tóc lại đóng cửa trong thời gian giãn cách.
Nên chúng tôi quyết định huy động những thợ lành nghề.
Tạo nên những mái tóc đẹp gọn cho các y bác sĩ.
Chúng tôi thấy rất vui và hạnh phúc khi được góp một chút sức lực nhỏ bé cho những chiến sĩ áo trắng.
Ngoài ra nhóm còn cắt tóc miễn phí cho các chiến sĩ công an trên tuyến đầu.
Ý tưởng chương trình cắt tóc miễn phí này, ý tưởng chương trình cắt tóc miễn phí này làm từ giữa tháng 7 năm 2021.
Dự kiến vào ngày 6 tháng 9 cắt tóc cho gần 200 y bác sĩ, cả nam lẫn nữ của Bệnh viện Bạch Mai.
Các y bác sĩ được cắt tóc cho biết.
Việc hỗ trợ này của nhóm cắt tóc rất cần thiết.
Cắt thử cắt tóc gọn nhất, phù hợp nhất với từng người.
Đa số hướng đến sự thuận lợi, giảm nóng bức trong khi thực hiện nhiệm vụ.
Được biết, trước khi tiến hành cắt tóc miễn phí cho các y bác sĩ.
Nhóm thợ này đều được test nhanh với COVID-19 có kết quả âm tính mới vào thực hiện.
Nhiều y bác sĩ mừng rỡ cho biết đây là phút nhận ra mình đặc biệt nhất.
Sau gần một tháng dầm mình trong những bộ đồ bảo hộ nóng bức và trang thiết bị phòng chống dịch.